Thưa quý vị, sự việc bé gái 8 tuổi bị bạo hành ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh dẫn đến tử vong.
Một lần nữa đặt ra trách nhiệm đòi hỏi các cơ quan chức năng phải kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các hành vi xâm hại trẻ em trước khi hậu quả đau lòng xảy ra.
Với chức năng đại diện chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ và trẻ em.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tp hcm đã hướng dẫn các cấp hội làm công tác giám sát.
Và có một số kiến nghị đối với các cơ quan có liên quan trong vụ việc này.
Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố đã hướng dẫn trao đổi với cơ sở Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Bình Thạnh.
Và các cấp là tham gia giám sát quá trình giải quyết vụ việc của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Theo đúng khoản 2 điều 33 Bộ luật Tố tụng hình sự và cũng theo đúng với quyết định 2.
Của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có kiến nghị để xử lý nghiêm vụ việc bé gái 8 tuổi bị tử vong do bạo hành.
Theo đúng quy định pháp luật.
Theo Công an tp Hcm, sự việc bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong đã gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về các vụ việc tương tự. Do đó, công an các quận huyện cần đẩy mạnh giải pháp phòng ngừa về mặt xã hội.
Tăng cường lực lượng bảo vệ tại chung cư. Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm cũng sẽ tiến hành thành lập.
Các chi tổ hội phụ nữ chung cư để tuyên truyền vận động và hướng dẫn kỹ năng bảo vệ trẻ em.

Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm, Tòa án Nhân dân thành phố, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố và Công an Tp Hcm đã ký kết chương trình phối hợp trong công tác bảo vệ phụ nữ và trẻ em giai đoạn.
Với cơ chế phối hợp này, các cơ quan có liên quan cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa, nâng cao công tác phòng ngừa xử lý các vụ bạo lực xâm hại trẻ em.
Trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và quyết định khởi tố bị can lệnh tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.